300.000 thí sinh không đăng ký xét tuyển đại học, vì sao lại xảy ra tình trạng này? Bài học sau vụ việc học viên tập lái xe gây tai nạn chết người, trách nhiệm thuộc về ai, giải pháp nào để chấn chỉnh? Vừa rồi là những nội dung chính sẽ có trong chương trình An ninh toàn cảnh trưa nay ngày 24 tháng 8. Phương Thảo và Thu Hương xin kính chào quý vị. Vâng thưa quý vị, học đại học vẫn là sự lựa chọn số 1 của các em học sinh sau khi tốt nghiệp trung học phổ thông, nhưng không có nghĩa là 100% học sinh tốt nghiệp phổ thông đều vào đại học. Tùy vào năng lực, tùy vào điều kiện kinh tế, hoàn cảnh gia đình, mỗi người sẽ có sự lựa chọn, có con đường đi của riêng mình. Vâng thưa quý vị, những ngày qua, số liệu thống kê từ hệ thống đăng ký xét tuyển đại
Bởi vì cái sơ suất các thầy là sơ suất phải trả giá rất nặng. Sau vụ việc học viên gây tai nạn đáng tiếc tại Nam Định, những người có liên quan đang lơ lửng bản án của pháp luật. Gia đình nạn nhân thì đau buồn với nỗi đau mất người thân. Rõ ràng, đây là bài học quá đắt giá trong quá trình đào tạo sát hạch lái xe.
Khi tay lái của bản thân chưa vững chắc.
Không nên chủ quan điều khiển phương tiện.
Bởi hậu quả ngay trước mắt.
Có thể là các vụ tai nạn giao thông thương tâm.
Thưa quý vị và các bạn.
Với nguyên tắc ứng xử phải tuân thủ hiến pháp, pháp luật.
Với điều lệnh Công an Nhân dân.
Tôn trọng bảo vệ quyền lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của cá nhân.
Cơ quan tổ chức.
Phù hợp với đạo đức, văn hóa, thuần phong mỹ tục.
Của dân tộc và truyền thống công an nhân dân.
Bộ Công an đã hoàn thành.
Dự thảo thông tư quy định về quy tắc ứng xử.
Của Công an Nhân dân.
Để lấy ý kiến đóng góp của các cơ quan tổ chức cá nhân.
Dự thảo thông tư này.
Quy định nguyên tắc ứng xử.
Quy tắc ứng xử chung của cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Quy tắc ứng xử khi thực hiện.
Chức trách nhiệm vụ, ứng xử trong nội bộ.
Trong quan hệ xã hội và với môi trường tự nhiên.
Quy tắc ứng xử trên không gian mạng.
Và góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Là những ý kiến đóng góp của Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Quốc Bảo.
Giảng viên cao cấp Học viện Báo chí.
Và tuyên truyền về nội dung này.
Xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Quốc Bảo.
Đã dành thời gian cho Góc nhìn chuyên gia ngày hôm nay.
Vâng thưa ông đánh giá như thế nào?
Trước cái bộ quy tắc ứng xử của Bộ Công an.
Để lấy ý kiến đóng góp của nhân dân.
Vào cái quy tắc này.
Và có ý nghĩa như thế nào trong giai đoạn hiện nay ạ?
Theo tôi có ba ý nghĩa.
Ý thứ nhất.
Đây chính là sự khẳng định.
Sự tiếp nối.
Cái truyền thống.
Của lực lượng công an.
Được trong quá trình ra đời.
Quá trình trưởng thành.
Luôn luôn được Đảng, được Bác Hồ.
Giáo dục rèn luyện.
Và sự quan tâm, sự tin tưởng của nhân.

Thứ hai.
Đây chính là sự cụ thể hóa.
Những cái lời dạy.
Của Bác Hồ kính yêu.
Với lực lượng công an nhân dân.
Trong tình hình mới, đứng trước những nhiệm vụ mới.
Đặt ra cho lực lượng công an.
Và cái thứ ba.
Bản quy tắc theo tôi nó rất là cụ thể.
Rất là đầy đủ.
Rất là toàn diện.
Rồi đặt ra những cái nguyên tắc.
Những cái quy tắc.
Trong ứng xử của công an.
Trong các cái.
Đối với mình.
Đối với người.
Đối với công việc.
Và bất cứ một lĩnh vực nào.
Cũng đòi hỏi người công an.
Phải nêu cao cái phẩm chất đạo.
Được kết quả của mình.
Vâng ạ, như ông vừa đánh giá.
Thì bộ quy tắc này cũng rất là toàn diện.
Trong đó thì quy định có những cái nguyên tắc ứng xử.
Không chỉ trong nội bộ.
Với quần chúng nhân dân, với xã hội.
Mà còn trên cả không gian mạng nữa.
Vậy thì ông đánh giá sao về điều này ạ?
Theo tôi, đây là vấn đề rất mới.
Đặt ra với lực lượng công an.
Trong một cái bối cảnh thế giới.
Toàn cầu hóa như thế.
Trong một cái bối cảnh.
Mà có lẽ chưa bao giờ.
Cái cuộc cách mạng khoa học công nghệ.
Nó đã bùng nổ như vậy.
Đặc biệt trong lĩnh vực thông tin.
Và trong đó có thông tin mạng.
Với cái tốc độ phủ sóng của nó như thế.
Với sự lan truyền mà người ta dùng từ là.
Không biên giới của nó như thế.
Nó gây ra rất nhiều cái hệ lụy.
Đó là chưa kể cả.
Cái ý đồ của những phần tử xấu nữa.
Thì cái việc mà ban hành.
Cái bộ quy tắc này.
Trong đó có vấn đề cái ứng xử.
Trong không gian mạng như vậy.
Như vậy để thứ nhất.
Để nó giúp cho lực lượng công an chúng ta.
Không ngừng nêu cao.
Giữ vững cái phẩm chất đạo đức cách mạng của mình.
Nêu cao cái tinh thần cảnh giác cách mạng.
Và còn ý nghĩa nữa.
Theo tôi rất quan trọng.
Tức là để nó phát huy cái vai trò của mình.
Trong công tác tuyên truyền.
Trong công tác giáo dục quần chúng.
Có thể thấy rằng là chủ thể xoay quanh cái.
Bộ Quy tắc ứng xử Công an Nhân dân.
Đó chính là nhân dân.
Với rất nhiều quy định như là.
Kính trọng, lễ phép, tận tình.
Và phải có trách nhiệm.
Trong giải quyết công việc của nhân dân.
Vậy thì theo dõi thời gian vừa qua.
Ông đánh giá như thế nào?
Về cái việc xây dựng hình ảnh.
Vì nhân dân phục vụ của lực lượng công an ạ.
Có thể nói ra đời trong cái bão táp cách mạng.
Trưởng thành từ trong cuộc đấu tranh cách mạng.
Của quần chúng nhân dân.
Lực lượng công an chúng ta.
Có thể nói đã luôn luôn phát huy.
Cái vai trò tiên phong.
Vai trò đi đầu của mình.
Luôn luôn thật sự xứng đáng.
Là thanh bảo kiếm.
Bảo vệ Đảng, bảo vệ chế.
Đủ.
Và đặc biệt chúng ta thấy trong năm nghĩa là đổi mới vừa qua.
Có thể nói rất nhiều tấm gương.
Rất nhiều những hình ảnh đẹp.
Của những người chiến sĩ công an.
Không có lĩnh vực nào.
Mà không có sự hy sinh.
Không có sự đóng góp của lực lượng công an.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Trong cái cuộc đấu tranh để giữ gìn.
Cái trật tự, cái an toàn.
Chính trị xã hội.
Trong cuộc đấu tranh để giữ sự bình yên.
Hạnh phúc của mỗi người dân.
Và cả trong vấn đề đấu tranh.
Chống thiên tai.
Dịch bệnh.
Cứu hộ cứu nạn.
Và trong cái cuộc đấu tranh ấy.
Có rất nhiều những chiến sĩ công an.
Cán bộ công an.
Họ đã hy sinh khi tuổi đời họ còn rất trẻ.
Rất nhiều đồng chí đã bị thương.
Đã bị gọi là lây nhiễm.
Và họ thực sự.
Là những tấm gương.
Có thể nói là được Tổ quốc ghi công.
Được nhân dân kính phục.
Và họ mãi mãi là những tượng đài.
Sống mãi trong lòng nhân dân.
Có thể thấy rằng là bên cạnh những cái hình.
Ảnh đẹp đó thì chúng ta cũng phải thẳng thắn thừa nhận.
Là cũng có ở đâu đó.
Những cán bộ chiến sĩ vẫn còn có những cái ứng xử.
Chưa được đẹp, rồi là vi phạm kỷ luật.
Tuy nhiên thì với những cái việc.
Mà xử lý nghiêm cán bộ vi phạm.
Rồi là việc xây dựng bộ quy tắc ứng xử.
Công an nhân dân như thế này.
Thì cũng cho thấy một cái quyết tâm chính trị rất lớn.
Của lực lượng công an để làm sao xây dựng lực lượng công an.
Cách mạng chính quy tinh nhuệ và hiện đại.
Vậy thì ông đánh giá sao về vấn đề này ạ?
Theo tôi, cái bộ quy tắc trên.
Cộng với cái mà.
Chúng ta đang triển khai nghiên cứu.
Cái nghị quyết 12 của Bộ Chính trị với lực lượng công an.
Thì một lần nữa.
Nó thể hiện quyết tâm chính trị rất cao.
Của lực lượng công an chúng ta.
Trong vấn đề xây dựng lực lượng công an ta là.
Chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Trong sạch vững mạnh.
Để nhằm đáp ứng yêu cầu xây dựng bảo vệ.
Tổ quốc trong tình hình mới. Vâng ạ.
Vậy thưa ông, để trong cái thời gian tới.
Khi mà chúng ta.
Góp ý lấy ý kiến của nhân dân.
Và chúng ta xây dựng được thành công cái bộ quy tắc này.
Thì theo ông, điều gì quan trọng nhất?
Để có thể đưa cái bộ quy tắc này vào trong cuộc sống.
Để phát huy hiệu quả của nó?
Bộ quy tắc đề ra là như thế.
Cái quan trọng hơn nữa là.
Vấn đề chúng ta triển khai, chúng ta tổ chức thực hiện.
Và điều chúng tôi rất mong mỏi.
Và thứ là gì?
Là chúc lực lượng Công an Nhân dân chúng ta.
Quán triệt một cách sâu sắc.
Cái nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Về vấn đề xây dựng lực lượng công an.
Và đặc biệt là quán triệt một cách rất nghiêm túc.
Triển khai một cách.
Trong cái bộ quy tắc ứng xử này.
Để xây dựng lực lượng công an nhân dân chúng ta.
Là luôn luôn phát huy.
Cái truyền thống cách mạng vẻ vang của mình.
Xây dựng lực lượng công an chúng ta.
Trong sạch, tinh nhuệ, chính quy hiện đại.
Vừa nêu cao cái phẩm chất đạo đức cách mạng.
Vừa không ngừng bồi dưỡng.
Nâng cao cái trình độ chuyên môn nghiệp vụ.
Để thật sự xứng đáng.
Là thanh bảo kiếm.
Để bảo vệ Đảng, bảo vệ chế độ.
Và luôn xứng đáng với niềm tin của Đảng và của nhân dân.
Xin được cảm ơn những phân tích vừa rồi của ông.
Và hy vọng rằng là.
Với những cái đóng góp của ông.
Cũng như là toàn thể sự vào cuộc của nhân dân.
Cũng như là các cơ quan ban ngành.
Thì chúng ta sẽ có những cái quy định.
Rất là cụ thể về nguyên tắc ứng xử.
Của Công an Nhân dân.
Để qua đó góp phần làm đẹp hơn hình ảnh của người công an.
Trong mắt người dân.
Xin được cảm ơn những phân tích vừa rồi của ông.